Trước thực trạng các yếu tố truyền thống đang ngày càng mai một trong nhịp sống hiện đại.
Sáng ngày 8 tháng 8 tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề.
Cổ phục Việt từ đời sống đến điện ảnh, buổi tọa đàm mong muốn mang lại cái nhìn đầy đủ.
Và chính xác hơn về trang phục cổ của người Việt ở những thời kỳ trước.
Buổi tọa đàm có sự tham gia của các nhà làm phim, nhà nghiên cứu lịch sử và bà Công tôn nữ Trí Tuệ.
Chắt nội của vua Minh Mạng, là một trong những người cuối cùng may gối xếp trong hoàng tộc triều Nguyễn.
Tại buổi tọa đàm, các khách mời đã trao đổi, bàn thảo các nội dung về những thuận lợi và hạn chế.
Của việc phục dựng cổ phục tại Việt Nam, những thành tựu và tầm nhìn của cổ phục Việt.
Việc ứng dụng cổ phục Việt từ đời sống đến điện ảnh và sân khấu, trả lời thắc mắc về các cứ liệu.
Lịch sử xoay quanh các bộ phim cổ trang. Trong khuôn khổ buổi tọa đàm còn có triển lãm một số hiện vật.
Cổ, trang phục cung đình thời Nguyễn. Đặc biệt, lần đầu tiên trưng bày giới thiệu ra công chúng.
Cổ vật mới được đem về Việt Nam là chiếc áo Nhật Bình của bà chúa Nhất Mỹ Lương Công Chúa.